Hôm qua, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa chuyển giao ba đối tượng Trần Minh Hiếu.
Nguyễn Tiến Hoàng Anh và Phạm Công Nhật cho phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn với Trần Thanh Tuấn sinh năm 2001 ngụ quận Tân Phú nên Lê Đoàn Phước Khang.
Sinh năm 2000, ngụ quận Tân Phú, nhờ Hiếu đứng ra giải quyết mâu thuẫn giúp mình. Hiếu gọi.
Thêm Hoàng Anh, Nhật và một số người bạn khác đến điểm hẹn gặp Tuấn. Về phần Tuấn cũng rủ thêm.
Nguyễn Phước Sang sinh năm 1999, ngụ quận Bình Tân và một số người bạn khác đến điểm hẹn.
Hai nhóm gặp nhau tại khu vực siêu thị Aeon và xảy ra hỗn chiến. Lúc này nhóm trên thấy Sang đang.
Ngồi trên xe máy của Tuấn nên lao đến tấn công, chém Sang gục tại chỗ. Dù được người dân đưa đến.
Bệnh viện 115 cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, nạn nhân đã không qua khỏi. Được biết Sang đang.
Học lớp 11 trên địa bàn quận Tân Phú.